Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Thái Nguyên phối hợp với công an thành phố Thái Nguyên và công an huyện Phú Bình.
Vừa bắt giữ hai đối tượng chính có hành vi hành hung nhà báo Nguyễn Ngọc Quang, sinh năm 1971, Phó trưởng phòng thời sự Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh Thái Nguyên.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Chu Văn Thế sinh năm 1991, trú tại xã Kiên Đài, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang và Dương Nghĩa Hậu sinh năm 1993, trú ở xã Xuân Phương, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu hai đối tượng thừa nhận do có mâu thuẫn với nhà báo Nguyễn Ngọc Quang nên sáng ngày 4 tháng 9, các đối tượng đã bí mật theo dõi vợ chồng nhà báo Quang.
Cả hai đi xe máy che kín biển kiểm soát, đội mũ bảo hiểm, đeo khẩu trang rồi bám theo xe của anh Quang.
Khi đến gần giữa cầu Gia Bảy thuộc phường Trưng Vương, thành phố Thái Nguyên, hai đối tượng đã ép xe ô tô của nhà báo vào lề đường, sau đó một tên dùng búa đập vỡ cửa kính bên phía tay phải, tên còn lại dùng dao chém anh Quang.
Khi hai vợ chồng nhà báo mở cửa chạy thoát thân, chúng vẫn đuổi theo chém nhà báo, khiến anh Quang bị nhiều vết chém ở vai, tay và thắt lưng.
Tại Vĩnh Phúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Đảo vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Đặng Đình Lương, sinh năm 1985, trú tại huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa, là nhân viên của khách sạn Hương Rừng, thị trấn Tam Đảo, huyện Tam Đảo.
Tỉnh Vĩnh Phúc về tội trộm cắp tài sản. Trước đó, Công an thị trấn Tam Đảo, huyện Tam Đảo nhận được đơn trình báo của anh Trần Anh Cự, sinh năm 1970, trú tại huyện Hoài Đức, Hà Nội, về việc anh bị kẻ gian trộm cắp một ví da, bên trong có 6 triệu 500 nghìn đồng để ở tủ đồ của khách sạn Hương Rừng.
Sau khi nhận tin báo, công an thị trấn Tam Đảo đã phối hợp cùng công an huyện Tam Đảo tổ chức điều tra xác minh và làm rõ Đặng Đình Lương chính là thủ phạm trộm cắp số.
Công an tỉnh Quảng Ngãi và Cần Thơ vừa triệt phá các tụ điểm đánh bạc, tạm giữ nhiều đối tượng.
Tại Cần Thơ, Công an thành phố Cần Thơ vừa bắt quả tang 39 đối tượng đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền tại một khu vườn trống thuộc khu vực Bình Dương B, phường Long Tuyền, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ tang vật hơn 38 triệu đồng tiền mặt, 13 con gà, 39 điện thoại di động và 17 xe mô tô các loại.
Được biết, tụ điểm đá gà này hoạt động trong nhiều ngày qua với phương thức tinh vi, thu hút nhiều đối tượng tham gia đá gà ăn tiền tại địa bàn thành phố Cần Thơ và các tỉnh lân cận như Hậu Giang, An Giang, Đồng Tháp.
Còn tại Quảng Ngãi, Công an phường Chánh Lộ, thành phố Quảng Ngãi cũng triệt phá tụ điểm đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại khu đất trống thuộc tổ 8, phường Chánh Lộ, bắt 12 đối tượng, đa phần trú tại phường Chánh Lộ, Trần Phú, Nghĩa Chánh và xã Nghĩa Kỳ, huyện Tư Nghĩa.
Tại thời điểm bắt quả tang, lực lượng công an tạm giữ 5 xe máy, 8 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan. Các đối tượng này đã lợi dụng khu đất trống trong hẻm sâu, lén lút hoạt động cờ bạc trong nhiều ngày qua, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn. Hiện các vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Bắc Giang, tình hình tội phạm cờ bạc có tổ chức diễn biến phức tạp với phương thức thủ đoạn tinh vi gây bức xúc trong quần chúng nhân dân. Trước tình hình trên, đội cảnh
Điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Lạng Giang đã tập trung lực lượng triệt phá thành công nhiều ổ nhóm cờ bạc có tổ chức, thu giữ nhiều tài sản, nhiều dao kiếm, góp phần đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau nhiều ngày trinh sát mật phục, ngày 8 tháng 5 năm 2015, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Lạng Giang đã bắt giữ 7 đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức sóc đĩa.
Khám xét tại nhà, người và trên chiếu bạc.
Cơ quan công an thu giữ hơn 180 triệu đồng, một bộ bát đĩa và nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận sau khi thống nhất địa điểm tổ chức đánh bạc, các đối tượng gọi điện thông báo cho nhau biết trước một ngày để tổ chức đánh bạc.
Đến đấy thì cũng có mấy người gọi, bảo đang ở đâu thì bảo tôi đang ở địa điểm này, địa điểm gió này.
Thế là làm gì đấy, bảo sóc đĩa.
Thế mà tôi có chơi thì vào đây thì có hai đối tượng là nó.
Là nó vào thế thôi, thế còn lại là dân ở dưới này.
Tầm khoảng 3:30 thì chơi.
Thì đến 17 giờ kém thì được hơn tiếng thì.
17 giờ kém thì bị bắt.
Trước đó, sau nhiều ngày trinh sát, mật phục, Công an huyện Lạng Giang đã triển khai lực lượng bắt quả tang 4 đối tượng đang đánh bạc tại ngôi nhà thuộc thôn Sậm, xã Tân Thịnh, huyện Lạng Giang.
Tại chỗ lực lượng công an đã thu giữ hai ô tô, 240 triệu đồng, 8 bộ bài.
Và nhiều dao kiếm các loại.
Với thủ đoạn tinh vi nhằm đánh lừa lực lượng chức năng, các đối tượng đã tổ chức đánh bạc ngay tại ngôi nhà nằm trên mặt đường quốc lộ 1A.
Sau khi liên hệ qua điện thoại, thống nhất địa điểm đánh bạc, các đối tượng tổ chức rất nghiêm ngặt, thuê người cảnh giới, không cho đối tượng lạ mặt vào chơi và đi lại xung quanh sới bạc, dẫn đến công tác điều tra gặp rất nhiều khó khăn.
Quá trình tổ chức thì các đối tượng có sự phân công chặt chẽ với nhau, như phân công người cảnh giới.
Canh gác, người đứng ra làm ngân hàng bảo vệ và tổ chức đánh tại các địa điểm lưu động, hoặc có thể trên đồi núi hoặc trong các nhà kiên cố, nhà biệt thự villa, gây khó khăn cho công tác đấu tranh của cơ quan công an.
Để triệt phá được các sới bạc này, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Lạng Giang đã phải rất vất vả, ngày đêm bám địa bàn, sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ để triệt phá thành công chuyên án.
Không cho đối tượng trở tay. Việc triệt phá thành công nhiều sới bạc có tổ chức gây bức xúc trong nhân dân, công an huyện Lạng Giang đã đem lại lòng tin trong nhân dân, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Ngày hôm qua 19 tháng 9 tại km 78 quốc lộ 18, thuộc địa phận phường Thanh Sơn, Uông Bí, Quảng Ninh, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an Quảng Ninh phối hợp với Công an thành phố Uông Bí đã kiểm tra và bắt giữ một xe ô tô vận chuyển khoảng 3 tấn mỡ động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ. Tại thời
Điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện xe tải loại 7 tấn mang biển kiểm soát 14C 06481 chạy hướng Hạ Long Đông Triều có chở khoảng 30 bao tải được đóng gói cẩn thận, bên trong chứa mỡ động vật đã được chế biến thành phẩm, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Qua khai thác, lái xe Phạm Văn Nam sinh năm 1983, trú tại thành phố Cẩm Phả, Quảng Ninh khai nhận đã vận chuyển thuê số mỡ trên từ Hạ Long về một cơ sở sản xuất cám gạo ở huyện Cẩm Giàng, Hải Dương với tiền công là 2,5 triệu đồng.
Hiện đội cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an thành phố Uông Bí đã lập biên bản xử phạt hành chính, đồng thời tiến hành tiêu hủy toàn bộ số mỡ trên.
Theo Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN, một trong những nội dung quan trọng sửa đổi bộ quy trình kinh doanh điện năng áp dụng trong tập đoàn là việc tiếp tục rút ngắn thời gian các bước thực hiện của ngành điện để cấp điện cho khách hàng đấu nối vào lưới điện trung áp từ 18 ngày xuống còn 10 ngày.
mục tiêu này góp phần cải thiện chỉ số môi trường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
Thủ tục rút ngắn từ 5 bước còn 4 bước, từ tiếp nhận hồ sơ, khảo sát hiện trường, thỏa thuận đấu nối và yêu cầu kỹ thuật đến nghiệm thu đóng điện, ký kết hợp đồng mua bán điện, trong đó gộp hai bước thỏa thuận đấu nối và thỏa thuận thiết kế thành một bước là thỏa thuận đấu nối và các yêu cầu kỹ thuật.
Theo EVN, quy trình và các thủ tục cấp điện cho khách hàng được niêm yết công khai tại các phòng giao dịch khách hàng hoặc website của công ty điện lực.
Hiện tập đoàn đã tiếp tục điều chỉnh rút ngắn chỉ số tiếp cận điện năng đối với các công việc thuộc trách nhiệm của EVN để cấp điện cho khách hàng đấu nối vào lưới điện.
Xuống còn 10 ngày.
Thưa quý vị và các bạn, vừa qua Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN đã công bố dự thảo cơ cấu biểu giá bán điện mới.
Với ba phương án điều chỉnh giá điện để lấy ý kiến của các chuyên gia cũng như người dân.
Tuy nhiên, ngay từ khi vừa được công bố, những phương án trên đã bày tỏ sự thiếu hợp lý.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trong số 3 phương án được đưa ra, khá ngạc nhiên khi EVN vẫn đề xuất phương án giữ nguyên cách tính tiền điện theo 6 bậc như hiện tại.
Bởi cách tính này vốn được xem là nguyên nhân dẫn tới việc giá điện tăng khó hiểu tại nhiều hộ dân thời gian qua.
Bậc đầu thì thấp hơn giá điện bình quân. Còn bậc thứ ba đến bậc thứ sáu ấy, thì nói chung so với giá điện bình quân là cao hơn rất nhiều.
Ví dụ khi ở bậc 3 giá điện của nó là 1.786 đồng, so với giá điện bình quân là 1.622 đồng thì nó tăng lên là 19%, quá cao.
Hay là cái biểu giá điện ở bậc 4 ấy, thì nó là 2.464 đồng, nó so với giá điện bình quân thì nó tăng lên 39.
Và bậc thứ năm ấy là nó so với giá điện bình quân nó cao hơn là bao nhiêu?
Và bậc thứ sáu là tăng lên là gần 60%.
Chính cái chỗ mà người ta không đồng thuận là cái giữa các bậc, đặc biệt từ lũy tiến, từ bậc 3 trở đi so với giá điện bình quân cao quá lớn.
Trong khi phương án thứ nhất gây ra nhiều phức tạp trong cách tính, thì phương án thứ hai lại bị xem là không khuyến khích việc sử dụng tiết kiệm điện.
Bên cạnh đó, mức đồng giá 1.747 đồng cho 1 kWh điện lại cao hơn.
Tới 7,7% so với mức giá thành hiện hành, gây thiệt hại đối với những hộ sử dụng ít điện năng, hộ gia đình có thu nhập thấp.
Không phải là cải tiến mà là cải lùi, bởi vì nó quay trở lại thời bao cấp, một giá cho tất cả các đối tượng khác nhau, càng bằng bình quân.
Rõ ràng trong bối cảnh hiện nay là không phù hợp, đặc biệt là nó chưa quán triệt được cái tinh thần về an sinh xã hội mà Đảng, Nhà nước luôn luôn đưa ra trong tất cả các chính sách của mình, nhất là chính sách liên quan đến điện, nước và các yếu tố khác.
Phương án thứ ba được xem là trung hòa của hai phương án đầu tiên.
Tuy nhiên thì ở bậc thang thứ nhất, quy định lượng điện vẫn còn thấp, chưa phù hợp với thực tế tiêu dùng bình quân của người dân.
Các chuyên gia đồng quan điểm cần phải có một phương án thứ tư nhằm đảm bảo hài hòa giữa mục tiêu an sinh xã hội và yêu cầu kinh doanh của ngành điện.
Nên chia cái nhóm đối tượng tiêu dùng điện thành ba cái nhóm.
Nhóm 1 là cái đối tượng an sinh, đối tượng mà thu nhập thấp.
Nhóm này với một cái biên độ mức tiêu thụ lên tới.
Ít nhất 150 đến 200 chứ không phải là 50, cũng không phải là.
100 một, bởi vì trong cái mức tiêu thụ hiện nay của người dân nghèo đó cũng phải cỡ từ 150 và như vậy là lên trên 200.
Và cái mức này là mức thấp nhất xét về mặt giá.
Nhóm thứ hai là cái nhóm về đa phần của những người bậc tương đối trung lưu.
Tức là với mức tiêu thụ điện từ 201 cho tới ví dụ 700-800 hoặc tối đa 1.000.
Nhóm này với mức đồng giá, không có phân biệt hạng khác nữa.
Nhưng cái giá như thế nào?
Thì phải là tính toán cụ thể để nó đảm bảo tính hợp lý, hài hòa các mục tiêu như đã nói ở trên.
Và nhóm thứ ba là nhóm của các hộ tiêu thụ lớn.
Theo dự kiến, EVN sẽ lấy ý kiến góp ý cho dự thảo giá điện đến hết tháng.
Trước khi hoàn thiện và gửi lên Bộ Công Thương trong tháng 10 để trình Thủ tướng quyết định.
Chúng ta cùng kỳ vọng phương án giá điện mới sẽ thực sự phù hợp với khả năng chi trả của người dân.
Cũng như góp phần vào sự phát triển của nền kinh tế.
Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc vừa tổ chức diễn.
Tập ứng phó bão lụt và tìm kiếm cứu nạn trên địa bàn huyện Yên Lạc.
Tình huống diễn tập được đặt ra do mưa lớn kéo dài kèm theo ảnh hưởng của cơn bão số 3.
Trên địa bàn huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc, toàn bộ khu dân cư 7 ngoài xã toàn bộ khu dân cư 7 xã ngoài đê bị ngập lụt.
Năm căn nhà bị sập đổ, 32 ngôi nhà bị tốc mái, khoảng 30 người dân bị vùi lấp mắc kẹt trong bão lụt.
Nguy hiểm tới tính mạng, một số người dân bị mất tích do dòng nước cuốn trôi và nhiều tài sản có giá trị bị vùi lấp.
Cuộc diễn tập được địa phương sơ tán nhân dân ở xã Liên Châu, huyện Yên Lạc ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Tổ chức tìm kiếm cứu nạn trong khu vực sập đổ các công trình do lốc bão gây ra.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ, cuộc diễn tập đã thành công tốt đẹp.
Kết thúc diễn tập, Ủy ban nhân dân tỉnh đã tặng bằng khen cho 8 tập thể và 26 cá nhân có thành tích xuất sắc tham gia diễn tập.
Vào chiều tối ngày hôm qua 19 tháng 9, trận mưa to kéo dài gần 1 giờ đồng hồ đã khiến một số tuyến đường.
Tại thành phố Hồ Chí Minh bị ngập, ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân.
Sau trận mưa to từ 17 h đến gần 18 h chiều qua, một số tuyến đường như Đỗ Xuân Hợp, quận 9.
Khu ấp chiến lược quận Bình Tân, khu công nghiệp Tân Bình, đường Ni Sư Huỳnh Liên, Nguyễn Hồng Đào.
Và Trương Công Định, quận Tân Bình bị ngập từ 20 đến 30 cm.
Tuyến đường từ Trường Trinh đến Cộng Hòa, quận Tân Bình.
Ngã tư Thủ Đức, đường Xô Viết Nghệ Tĩnh, quận Bình Thạnh bị ùn tắc khoảng 30 phút.
Trước tình hình thời tiết diễn biến phức tạp trong mấy ngày nay, chính quyền các địa phương.
Ở những vùng trũng thấp đã bố trí lực lượng dân phòng, công an túc trực 24 trên 24 giờ.
Thường xuyên kiểm tra tình hình để sẵn sàng ứng cứu khi có sự cố xảy ra.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng phân công cán bộ cập nhật thông tin thường xuyên về tình hình thời tiết.
Để chính quyền các địa phương và người dân nâng cao tính chủ động.
Có giải pháp giảm thiểu thiệt hại do ngập lụt gây ra.
Thưa quý vị và các bạn, nhằm giúp đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản nhân dân.
Tại các vùng sung yếu, thời gian qua tỉnh Phú Yên tập trung triển khai nhiều giải pháp công trình.
Để bảo vệ dân cư các vùng ven sông ven biển.
Tuy nhiên, hiện vẫn còn nhiều khu vực người dân phải sống trong nỗi lo thường trực.
Cần có giải pháp để ổn định sản xuất và đời sống lâu dài.
Từ một làng biển thường xuyên đối mặt với triều cường kéo dài hàng chục năm.
Hơn 2 năm nay, kể từ khi kè biển An Ninh Đông được xây dựng và đưa vào sử dụng.
Những người dân xóm An Vũ, thôn Phú Hội, xã An Ninh Đông, huyện Tuy An.
Đã có được cuộc sống thực sự bình yên.
Từ ngày làm kè bây giờ là bà con yên ổn, làm ăn là không có sóng gió, không có sợ gì nữa.
Cùng với kè biển An Ninh Đông.
Người dân làng biển Long Thủy gần 2 năm qua cũng không phải lo mỗi khi triều cường sóng lớn.
Tuyến kè biển ngoài bảo vệ khu dân cư đông đúc bên trong.
Còn giúp tạo cảnh quan làm nơi sinh hoạt, giải trí cho nhân dân.
Đây chỉ là hai trong tổng số hàng chục tuyến kè sông, kè biển được xây dựng.
Tại các vùng sung yếu của Phú Yên trong những năm gần đây.
Đã phát huy tác dụng tích cực trong công tác phòng tránh thiên tai.
Nói chung là trong thời gian vừa rồi thì ở ban cũng làm cũng khá nhiều, khoảng chừng mười mấy cây số kè sông.
Và qua nhiều năm thì thấy hiệu quả nó cũng tốt.
Nó vừa chống xói lở bờ sông, rồi nó cũng tăng cường cảnh quan, rồi nó làm đẹp đô thị.
Trong năm nay, bằng nguồn vốn của trung ương, địa phương và nguồn vốn huy động của doanh nghiệp.
Tỉnh Phú Yên tiếp tục triển khai đầu tư xây dựng các kè.
Sông, kè biển ở các vùng ven sông, ven biển.
Đặc biệt, tại hai vùng biển được đánh giá là sung yếu nhất là xóm Rớ.
Phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa và xóm Lăng, xã Hòa Hiệp Nam, huyện Đông Hòa.
Nhằm phòng tránh, giảm nhẹ thiên tai trong mùa mưa lũ năm nay.
Chúng tôi cũng xác định là năm nay nó sẽ ảnh hưởng và cái khả năng là nó sẽ triều cường.
Sẽ mạnh cao hơn so với năm 2015.
Tuy nhiên như thế thì doanh nghiệp Bảo Châu.
Đã đầu tư trước mắt thì dùng cái biện pháp là đúc bi giếng.
Thì cái độ sâu anh đưa xuống so với mặt đáy thì khoảng 2 mét và cao trên 2 mét và cao trên 1 m 6.
Chúng ta xây dựng trước những cái vùng sung yếu trước và những cái vùng còn lại thì chúng ta phải lưu ý.
Cái việc là phòng tránh, thông báo sớm, cảnh báo sớm để thực hiện cái phần di dời phòng tránh.
Đồng thời thì chúng ta cũng tiếp tục đề nghị với Trung ương là có những cái hỗ trợ.
Và trong tuần này thì.
Tỉnh cũng sẽ thông qua cái quy hoạch đê biển và từ cái quy hoạch đê biển đó, những cái vùng biển.
Mà chúng ta thường hay bị triều cường sạt lở thì cũng sẽ được trình cho chính phủ trung ương có sự quan tâm hơn.
Phú Yên tiếp tục kiến nghị Trung ương hỗ trợ vốn để tiếp tục triển khai các công trình phòng chống thiên tai.
Đảm bảo cuộc sống nhân dân.
Một mặt hoàn chỉnh quy hoạch đê sông đê biển để làm cơ sở cho việc đầu tư và kêu gọi đầu tư.
Trong những năm.
Tiếp theo.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản số 9317 yêu cầu các cơ sở giáo dục.
Thực hiện rà soát quy định về dạy thêm học thêm trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, Sở Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các cơ sở giáo dục không để xảy ra tình trạng ép buộc.
Gia đình học sinh và học sinh học thêm, không tổ chức lớp dạy thêm học thêm theo các lớp học chính khóa.
Học sinh trong cùng một lớp học thêm phải có học lực tương đương nhau.
Công tác thu chi tiền dạy thêm học thêm, điều kiện cơ sở vật chất, lớp học đảm bảo thực hiện đúng quy định hiện hành.
Bên cạnh đó, các trường không dạy thêm trước chương trình, không cắt giảm nội dung trong chương trình chính khóa.
Để đưa vào giờ dạy thêm.
Nội dung dạy thêm không được quá sức tiếp thu của học sinh, số giờ học thêm không vượt quá số giờ học chính khóa.
Trong ngày, mỗi học sinh không học thêm quá 5 môn học.
Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm 40 năm ngày thành lập truyền hình Quân đội Nhân dân.
Ngày 20 tháng 9 năm 1900.
20 tháng 9 năm 2015 và 2 năm phát sóng kênh truyền hình Quốc phòng Việt Nam.
Tối qua, Trung tâm Phát thanh Truyền hình Quân đội đã tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật.
Cùng nhìn lại chặng đường 40 năm hình thành phát triển truyền hình quân đội.
Và 2 năm ra mắt kênh truyền hình quốc phòng Việt Nam.
Dự buổi lễ có Thượng tướng Ngô Xuân Lịch, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Bùi Thế Đức, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Là một trong những cơ quan báo chí của Đảng ủy Quân sự Trung ương.
Nay là Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng, trải qua quá trình xây dựng và trưởng thành.
Truyền hình Quân đội Nhân dân đã không ngừng phấn đấu hoàn thành ngày càng tốt hơn nhiệm vụ tuyên truyền.
Về đường lối, chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước và các hoạt động quân sự quốc phòng.
Xây dựng lực lượng vũ trang nhân dân vững mạnh.
Thực hiện tốt chức năng là cơ quan ngôn luận của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Tiếng nói của lực lượng vũ trang nhân dân Việt Nam, góp phần vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Ngày 19 tháng 5 năm 2013, kênh truyền hình Quốc phòng Việt Nam chính thức được phát sóng.
Sự kiện đó có ý nghĩa quan trọng, đánh dấu bước phát triển mới trong hoạt động báo chí thông tin tuyên truyền.
Của nhà nước và quân đội nhân dân Việt Nam.
Sau hơn 2 năm đi vào hoạt động, với thời lượng phát sóng liên tục 24 trên 24 giờ.
Các chương trình phát sóng đã thể hiện rõ đặc trưng và tính chuyên biệt của kênh truyền hình Quốc phòng Việt Nam.
Phản ánh toàn diện hoạt động lãnh đạo, chỉ đạo nhiệm vụ quân sự quốc phòng của các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, quân đội, tuyên truyền về xây dựng lực lượng vũ trang nhân dân, xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Công tác đối ngoại quốc phòng và chính sách hậu phương quân đội.
Với đội ngũ cán bộ, phóng viên, biên tập viên đông đảo, hệ thống máy móc kỹ thuật hiện đại.
Thời lượng phát sóng 24 giờ một ngày với nhiều chuyên mục phong phú.
Kênh truyền hình Quốc phòng Việt Nam đang từng bước khẳng định vị trí là một trong những cơ quan báo chí quan trọng của Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng.
Tiếng nói của lực. 2018, tất cả cột đo xăng dầu trong nước đều phải gắn thiết bị in chứng từ từ bán hàng in để in và cung cấp chứng từ cho khách hàng theo quy định mới của Bộ Khoa học và Công nghệ.
Với quy định mới này, người tiêu dùng lợi gì, thiệt gì?
Đi tìm lời giải cho những câu hỏi này qua bài viết có tiêu đề.
In hóa đơn khi bơm xăng, ai hưởng lợi?
Đăng tải trên báo Giao thông.
Các thông tin bắt buộc in trên chứng từ bán hàng gồm tên cơ sở bán hàng, địa chỉ, kiểu, ký hiệu, số series của cột đo xăng dầu, phút, giờ, ngày tháng năm bán hàng, loại xăng dầu, số lượng, đơn giá, tổng số tiền xăng dầu đã bán.
Đại diện một doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu bày tỏ, khi nhà nước đã bắt buộc áp dụng thì tất nhiên doanh nghiệp sẽ phải theo.
Nhưng nếu đứng về phía người dân, sẽ có nhiều người cho rằng không cần thiết.
Thậm chí lãng phí.
Trao đổi với phóng viên, ông Nguyễn Hùng Điệp, vụ trưởng vụ đo lường, Tổng cục Tiêu chuẩn đo lường chất lượng khẳng định.
Chứng từ này có thể làm căn cứ khi cần thiết khiếu nại phản ảnh tới cơ quan thẩm quyền.
Đây là bằng chứng quan trọng bởi trước đây khi nghi ngờ hành vi gian lận bơm xăng.
Chỉ với phản ảnh bằng miệng thì không có cơ sở để xử lý, bồi thường cho người bị thiệt hại.
Hiện lao động ở khu vực phi chính thức có thể hiểu là những người như nông dân, người tự tạo việc.
Làm hoặc lao động tự do, hầu như chưa hiểu biết về bảo hiểm xã hội tự nguyện và chưa mặn mà tham gia loại hình này.
Thông tin được đăng tải trên báo Lao động.
Bài viết dẫn chứng một trường hợp cụ thể không biết đến bảo hiểm xã hội là chị Đỗ Thị Hờ.
Là lao động tự do 10 năm nay.
Khi được hỏi về việc tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, chị Hờ chia sẻ.
Nếu một tháng đóng khoảng 200.000 đồng thì chị có thể tham gia.
Nhưng chị có rất nhiều điều băn khoăn chưa hiểu, nhưng nếu muốn thì đóng ở đâu?
Đóng như thế nào nếu chỉ làm ở Hà Nội 3 năm sau?
Sau đó thì về quê thì có được đóng tiếp ở quê không hay là phải đóng ở Hà Nội?
Những trường hợp như chị Hờ hiện nay là rất nhiều và điều này đặt ra nhiều thách thức.
Theo thống kê của Viện Khoa học Lao động và Xã hội và Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Hiện mới chỉ có 213.172 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Chiếm 0,65% tổng số lao động không làm công ăn lương có việc làm.
Trong đó hầu hết là những người đã từng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Tiếp tục tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Để đủ điều kiện nhận trợ cấp hưu trí.
Lần đầu tiên tiến hành thanh tra nhóm các mặt hàng đóng gói sẵn tại nhiều địa phương trên cả nước.
Đại diện thanh tra Bộ Khoa học và Công nghệ cho biết, dù đợt thanh tra chưa kết thúc.
Nhưng hiện tại đã phát hiện nhiều trường hợp vi phạm.
Cụ thể là khối lượng dung tích thực không giống như niêm yết và in trên bao bì.
Ghi nhận vấn đề này, báo Tuổi Trẻ có bài viết nhãn ghi một đường, trọng lượng một nẻo.
Bài báo cho biết tiến hành kiểm tra gần 1.300 đơn vị sản xuất hàng.
Đóng gói sẵn, đoàn thanh tra của Bộ Khoa học và Công nghệ đã phát hiện trên 260 cơ sở vi phạm.
Cùng với đó, vi phạm nhiều nhất là không đạt giá trị trung bình cho phép.
Tức là sản phẩm đóng gói bị thiếu hụt vượt ngưỡng cho phép so với số liệu công bố trên bao bì.
Chiếm tới 33% số vi phạm.
Ông Trần Minh Dũng, Chánh thanh tra Bộ Khoa học và Công nghệ cho rằng.
Với các sản phẩm đóng gói sẵn, giữa người tiêu dùng và người sản xuất không có quan hệ mua bán trực tiếp.
Nên chỉ dựa trên thông số được nhà sản xuất công bố trên bao bì.
Tuy nhiên, nhiều người tiêu dùng không quan tâm và nghĩ là gian lận nhỏ trên một gói nhãn hàng nên dễ dàng bỏ qua.
Nhưng nếu hàng ngàn hàng vạn sản phẩm tương tự thì rất nhiều người tiêu dùng sẽ thiệt thòi và đó là sự gian lận lớn.
Dự án luật báo chí sửa đổi quy định cộng tác viên thường xuyên của đài phát thanh truyền hình cấp tỉnh và cấp huyện.
Cũng được xét cấp thẻ nhà báo.
Điều này đang gây nhiều lo ngại.
Bởi cộng tác viên không phải biên chế hợp đồng của cơ quan báo chí, giao thẻ cho họ dễ bị lạm dụng.
Khi đó biết nắm tóc ai mà xử lý.
Câu hỏi này cũng là nhân đề của bài viết trên báo Công an Nhân dân số ra sáng ngày hôm nay.
Bài viết cho biết, điểm 7 điều 36 của dự án luật báo chí sửa đổi.
Quy định cộng tác viên thường xuyên của đài phát thanh truyền hình cấp tỉnh và cấp huyện.
Cũng được xét cấp thẻ nhà báo.
Quy định này mở quá rộng, nếu cấp thẻ nhà báo cho những đối tượng này thì số lượng thẻ sẽ tăng lên rất nhiều.
Cộng tác viên thường xuyên của đài báo chỉ cộng tác về mặt bài vở chuyên môn.
Chứ không thể ràng buộc trách nhiệm như một công chức cán bộ thuộc cơ quan báo chí.
Khi họ vi phạm, nếu chưa đến mức xử lý hình sự thì không thể lấy quy định của cơ quan tổ chức ra để xử lý kỷ luật.
Việc thu hồi thẻ thì cũng chỉ là giải quyết hậu quả, không khác gì nắm người không tóc.
Trong khi đó, hiện tượng lạm dụng thẻ nhà báo để hù dọa tống tiền đã xảy ra ở nhiều nơi.
Vừa làm xấu hình ảnh của báo chí, vừa gây bức xúc trong cộng đồng dư luận.
Thông tin này cũng đã kết thúc chuyên mục Điểm báo an ninh tuần này.
Những tin tức giao thông đáng chú ý.
Ngày hôm qua trên tuyến quốc lộ 1A đoạn đi qua xã Nghĩa Phương, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe khách 45 chỗ ngồi và một xe máy.
Làm một người tử vong, giải phân cách quốc lộ bị hất văng, hư hỏng nặng.
Vào thời điểm trên, xe khách 45 chỗ ngồi hiệu Minh Phương mang biển kiểm soát 51B.
Do Lê Ngọc Thanh, 31 tuổi, điều khiển hướng Nam Bắc va vào xe máy mang biển kiểm soát 76 HA 692.
Do ông Phạm Lý, 79 tuổi điều khiển qua đường. Hậu quả ông Lý tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau khi va chạm vào xe máy, xe khách tiếp tục hất văng giải phân cách trên quốc lộ 1A.
Gây hư hỏng nặng.
Sau khi xảy ra tai nạn, công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi đến khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ vụ việc.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thủ đô.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã ra quân tập trung xử lý vi phạm.
Phòng ngừa tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng liên quan đến xe ô tô khách.
Qua đó, tại điểm nóng xử lý vi phạm là hai bến xe Giáp Bát và nước ngầm.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã triển khai lực lượng tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường.
Như Giải Phóng, Kim Đồng, kiên quyết xử lý các vi phạm.
Cụ thể, sau hơn một tuần đã có 615 trường hợp bị xử lý, tạm giữ 482 bộ giấy tờ các loại.
Phạt tiền hơn 305 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 68 trường hợp.
Các lỗi thường gặp của các tài xế phổ biến là dừng đỗ, đón trả khách sai quy định.
Mở cửa xe khi đang chạy, chạy sai lộ trình đã được cấp phép, chở quá số người quy định. Thưa quý vị và
Đầu năm nay, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã cho gỡ bỏ một loạt dải phân cách cứng.
Trên các tuyến phố Huế, Bà Triệu, Hàng Bài, Xã Đàn và Giải Phóng.
Sau hơn 3 năm thực hiện với kinh phí gần 24 tỷ đồng.
Tuy nhiên, theo ghi nhận trên một số tuyến phố, hình thức này vẫn được giữ lại.
Và chưa được dỡ bỏ, và điều này đã gây ra nhiều vụ tai nạn giao thông.
Thực hiện không hiệu quả nhưng vẫn tiếp tục áp dụng.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Hình ảnh vụ tai nạn giao thông thương tâm trên đường Giải Phóng, thành phố Hà Nội.
Nguyên nhân của các vụ tai nạn giao thông như thế này.
Lại đến chính từ những giải phân cách cứng, phân làn giao thông.
Cái thực ra là cái giảm cách đấy là cái tầm vào nhất nguy hiểm nhất là vào buổi chiều tối.
Hoặc là thời gian tầm khoảng 5 giờ sáng thì là người tham gia giao thông bằng xe máy sẽ gặp nguy hiểm.
Vì là cái tầm nhìn nó bị hạn chế, với lại cái tầm thời tiết như thế.
Thì là mưa cũng hay bị, thì là em cũng đã gặp một số như thấp nhất là cách đây khoảng tháng trước.
Em gặp rồi là nó rất là nguy hiểm và rất là bất cập.
Dải phân cách cứng khi mà hình thành thì đã xảy ra rất nhiều vụ tai nạn.
Thế mà bây giờ thì ở cái đoạn đường Giải Phóng còn một đoạn rất ngắn thôi.
Mà chúng tôi theo dõi đây thì vẫn cứ xảy ra cái tình trạng là tai nạn giao thông ở cái dải phân cách cứng này.
Có một thực tế là việc phân làn đường ở Hà Nội.
Đã không phát huy tác dụng.
Thay vì đi vào làn đường của mình, các phương tiện lại đi vào làn khác như thế này.
Theo các chuyên gia về quy hoạch giao thông, chưa nói đến ý thức người tham gia giao thông.
Việc phân làn không hiệu quả là do phương pháp này ngay từ đầu đã không phù hợp với đường phố Hà Nội.
Đối với Hà Nội thì không nên là làm dải phân cách cứng.
Vì sao? Vì là đường Hà Nội là đường hẹp.
thứ hai là phương tiện
Thứ hai là phương tiện.
Rất là đa dạng.
Nhất là xe máy là một loại phương tiện rất cơ động.
Tốc độ nó không thua gì là ô tô ở trong đô thị.
Vậy nếu chúng ta phân ra thì nó cũng không có ý nghĩa gì mấy.
Thực tế, sau 4 năm thực hiện, hiệu quả chống ùn tắc bằng phân luồng ở Hà Nội rất thấp.
Hầu hết các tuyến đường, xe máy, ô tô đi lẫn nhau hết.
Nhất là vào mỗi giờ cao điểm.
Đặc biệt trên tuyến đường Giải Phóng, dải phân cách được giữ lại.
Với lý do hạn chế tình trạng xe khách đón trả khách sai quy định.
Nhưng điều này lại đang gây nguy hiểm cho chính những người tham gia giao thông.
Quan điểm của tôi là Hà Nội chưa nên làm dải phân cách cứng.
Chỉ có nên làm phân cách như các nước.
Tức là dùng cái đường sơn thôi, cái giải phần kích thước bằng sơn thôi.
Bằng xương trắng hay xương vàng.
Nên chăng thì chúng ta cũng nên bỏ hết đi theo cái chỉ đạo chung của toàn thành phố.
Bởi vì công tác phòng ngừa.
Đối với những người mà để như vậy lên xuống xe ở cái tuyến đường này.
Nói chung là nó không mang cái tính chất gọi là triệt để lắm.
Chủ trương gỡ bỏ dải phân cách đã có.
Nhưng những giải phân cách vẫn tiếp tục tồn tại và chưa được gỡ bỏ.
Và nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông với người đi đường.
Vẫn luôn hiện hữu trên tuyến đường này.
Tuyến quốc lộ 1A đoạn đi qua địa bàn tỉnh Quảng Bình đang được nâng cấp mở rộng.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Đơn vị thi công đã lắp các tấm lưới chống lóa trên dải phân cách.
Tạo thuận lợi cho các phương tiện tham gia giao thông tại chạy ngược chiều vào ban đêm.
Tuy nhiên vì sự tiện lợi, nhiều người dân đã tự ý tháo dỡ để qua lại.
Gây mất an toàn giao thông.
Hành vi vi phạm phá hoại công trình cần phải được ngăn chặn và xử lý nghiêm.
Tình trạng này tập trung chủ yếu vào khu vực có đông dân cư sống ở hai bên quốc lộ 1.
Chỉ trên một đoạn đường khoảng 1 km từ cầu Thanh Ba đến ngã ba Cảng Danh.
Thuộc hai thôn Thanh Khê và Thanh Vinh, xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Có đến 14 tấm rào chắn chống lóa bị người dân phá bỏ để leo trèo qua lại.
Dù trên đoạn đường này ngành giao thông đã bố trí 3 khoảng hở cho người dân phương tiện qua lại.
Trước thực trạng này, đề nghị ngành giao thông vận tải, chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng.
Cần điều tra làm rõ, xử lý nghiêm các đối tượng phá hoại công trình giao thông.
Qua đó nhằm đảm bảo an toàn cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Cũng như người dân sống hai bên quốc lộ 1A.
Sau hơn 3 tháng ra quân lập lại trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Tổ kiểm tra liên ngành đường thủy nội địa tỉnh Quảng Nam đã phát hiện và lập biên bản.
Đình chỉ hoạt động 7 bến đò ngang không có giấy phép.
Qua thống kê của Ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Nam, trên địa bàn tỉnh có 50 bến đò ngang.
Bến thủy nội địa và một bến du lịch hoạt động đưa đón khách.
Qua kiểm tra thì có bốn bến đò thủy.
Và đến.
Du lịch hoạt động có giấy phép.
Riêng 50 bến đò ngang và thì có tới 45 bến hoạt động không có giấy phép.
Còn bến khách 7 bến khách không có giấy phép gồm bến đò Tam Hải, bến Tam Quang, bến Trà Linh.
Bến Dầu, bến Tỉnh Yên, bến Đại Thạnh và bến Phú Đa.
Tổ kiểm tra liên ngành đã lập biên bản xử phạt hành chính, đồng thời đình chỉ hoạt động.
Hướng dẫn chính quyền địa phương và chủ bến đò lập đầy đủ các thủ tục để được cấp giấy phép hoạt động.
Hơn 24.831 là số trường hợp vi phạm an toàn giao thông đường thủy.
Bị lực lượng chức năng tỉnh Hậu Giang xử phạt từ năm 2011 đến năm 2017.